Cũng bởi tính ngẫu hứng, phóng khoáng như vậy mà những người hát có thể đối đáp nhau cả ngày lẫn đêm, đối đáp từ khi gặp mặt cho.
Và đặc biệt, trong những buổi giao lưu gặp gỡ của các chàng trai cô gái Mường, hát ví còn sử dụng thêm các loại nhạc cụ đệm như đàn nhị, sáo ôi, một loại sáo đặc biệt chỉ có 4 lỗ của người Mường với âm thanh da diết như tiếng gọi bạn giữa núi rừng.
Hát ví lãng mạn, đậm chất trữ tình và rất dễ đi vào lòng người. Sau mỗi cuộc vui, từng đôi trai gái đã phải lòng nhau, đã ưng nhau qua câu hát, lại tách riêng ra tìm nơi hò hẹn, tâm tình.

Phát từ cái công tác về cái hát giao duyên, hát đúm, hát ví này này, nhiều cặp vợ chồng người ta nên vợ nên chồng bởi cặp hát này.
Mà có những cặp hát người ta say sưa với nhau như thế, có khả hát cả thâu đêm.
Những câu hát ví đâu đó mang âm hưởng dân ca dường như đã phản ánh một cách chân thực, hồn hậu nhất ngôn ngữ trong đời sống của người Mường.
Vậy nên, dù chỉ là lối hát truyền miệng đơn sơ, giản dị, nhưng hát ví lại có một sức sống mãnh liệt.
Bởi nó thể hiện được tâm tư, tình cảm của các đôi trai gái, thể hiện sự chân thành trong tình yêu.
Người xưa vẫn quan niệm, vợ chồng bén duyên nhau là nhờ ông Tơ bà Nguyệt mai mối xe duyên kết tóc.
Tuy nhiên, cũng có những mối lương duyên được kết thành một cách tình cờ và ngẫu nhiên.
Chỉ với những lời ca, tiếng hát, những câu đối đáp qua lại.
Mà ông Bùi Văn Ểu và bà Bùi Thị Nhẳn đã phải lòng nhau để rồi nên vợ nên chồng.
Ngày ấy, bà là một cô gái duyên dáng xinh đẹp, còn ông là chàng trai khỏe mạnh với giọng hát ấm áp mượt mà.
Tình yêu đã đến với hai người qua những lần gặp gỡ, những ánh mắt tình tứ trao nhau.
Và đặc biệt qua những câu hát ví giao duyên.
Những câu hát đầy ẩn ý và chất chứa tình cảm, nỗi nhớ mong đã trở thành sợi dây gắn kết hai tâm hồn đồng điệu.
Và vượt qua mọi sự xa cách khó khăn, họ đã đến với nhau bằng tình yêu chân thành nhất, mộc mạc nhất để nên nghĩa vợ chồng.